Sau khi ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch FLC bị bắt, rất nhiều thông tin trên mạng xã hội nhắc tới Tân Hoàng Minh.
Một đối tác chiến lược của FLC từ năm 2000.
Điều đáng nói, Tân Hoàng Minh từng vướng dư luận khi bỏ cọc hơn 24.000 tỷ đồng.
Sau khi thắng đấu giá đất Thủ Thiêm vừa qua.
Thỏa thuận hợp tác chiến lược giữa FLC và Tân Hoàng Minh được hai chủ tịch Trịnh Văn Quyết.
Và Đỗ Anh Dũng ký tại Sầm Sơn, Thanh Hóa vào tháng 7 năm 2000.
Hai bên đã thỏa thuận thành đối tác chiến lược về đầu tư, sản xuất, kinh doanh, cung ứng.
Nhằm khai thác tốt nhất thế mạnh nội tại của hai bên trong các lĩnh vực như.
Hàng không, bất động sản, khách sạn, sân golf, du thuyền.
Ngay sau đó, có thể thấy các dự án bất động sản của Tân Hoàng Minh.
Được quảng cáo trên thân vỏ máy bay của Bamboo Airways, hãng hàng không do FLC sở hữu.
Tuy nhiên, sau 2 năm làm đối tác chiến lược, đôi bên vẫn chưa có động thái.
Cụ thể nào về đầu tư chung.
Và Tân Hoàng Minh thì liên tục vướng vào những lùm xùm do kết quả làm ăn bết bát.
và hướng đầu tư không khả quan.
Vụ trúng đấu giá lô đất hơn 10.000 mét với giá 24,5 nghìn tỷ đồng.
Tại khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh đã gây choáng cho giới đầu tư.
Nhưng ngay sau đó, Chủ tịch Đỗ Anh Dũng của Tân Hoàng Minh gửi tâm thư xin hủy kèo.
Còn khiến cả giới làm ăn lẫn giới làm luật choáng hơn.
Chính vì thế, Tân Hoàng Minh trở thành tiêu điểm trong mắt dư luận.
Thực tế Tân Hoàng Minh đang làm ăn ra sao? Được thành lập từ
nhưng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi tân hoàng minh thua lỗ một tám trăm linh tỷ đồng
Dũng còn kiêm chủ tịch chứng khoán Minh Việt từ năm 2015. Tân Hoàng Minh Group có vốn điều lệ 10.000 tỷ đồng. Ông Dũng là chủ tịch sở hữu 51,48%. Đến cuối năm 2020, tổng tài sản của Tân Hoàng Minh đang là 20.051 tỷ đồng. Tuy sở hữu vốn và tổng tài sản lớn, nhưng giai đoạn 2016-2020, Tân Hoàng Minh thua lỗ 1.800 tỷ đồng. Tính đến cuối năm 2020, nợ phải trả của Tân Hoàng Minh lên đến hơn 13.000 tỷ đồng.
Cả đơn vị phát hành trái phiếu cũng như đơn vị bảo lãnh thanh toán của Tân Hoàng Minh.
Đều ghi nhận kết quả kinh doanh của tập đoàn này kém khả quan khi có nhiều năm thua lỗ.
Tính đến thời điểm hiện tại, phía Tân Hoàng Minh chưa có thêm bất cứ thông tin kinh doanh nào.
Sau vụ bỏ cọc bạc tỷ tại Thủ Thiêm.